Thưa quý vị, cảnh sát Mỹ đã mở cuộc điều tra sau khi tìm thấy thi thể của 4 sinh viên tại một ngôi nhà gần trường đại học Idaho, bang Idaho của miền Tây Bắc nước này.
Hiện danh tính các nạn nhân vẫn chưa được xác định và vụ việc đang được điều tra theo hướng đây là vụ giết người.
Sau khi nhận được cuộc gọi báo án vào trưa ngày 13 tháng 11, cảnh sát đã đến hiện trường và phát hiện 4 thi thể bên trong ngôi nhà.
Do lo ngại nguy cơ an ninh, Đại học Idaho sau đó đã yêu cầu sinh viên và các nhân viên tìm nơi trú ẩn và tránh xa khu vực trên.
Khoảng 3 tiếng đồng hồ sau đó, trường đã dỡ cảnh báo và khẳng định không có mối đe dọa nào.
Nhà trường cho biết đã hủy toàn bộ các tiết học vào ngày 14 tháng 11 và sẽ mở lại các lớp trong ngày hôm nay.
Vụ việc trên xảy ra vài tiếng trước vụ xả súng tại Đại học Virginia thuộc bang Virginia, khiến ba người thiệt mạng và hai người bị thương.
Cảnh sát xác định nghi phạm là một sinh viên có tên là Christopher Daniel Jones, đối tượng đã trốn khỏi hiện trường trên một chiếc xe SUV màu đen.